7 tháng đầu năm nay, giải ngân vốn đầu tư công cao nhất trong giai đoạn 5 năm qua.
Hơn 200.000 tỷ đồng đã được đưa vào nền kinh tế, tăng hơn 27% so với cùng kỳ năm 2015.
Sự quyết liệt của chính phủ đã trở thành chương trình hành động tại nhiều bộ ngành địa phương.
Theo chỉ đạo của chính phủ, cứ 15 ngày, các bộ ngành địa phương sẽ phải họp giao ban kiểm điểm.
Và báo cáo tiến độ giải ngân vốn đầu tư công để kịp thời xử lý những vướng mắc phát sinh.
So với 6 tháng đầu năm, chỉ trong tháng 7, kết quả giải ngân đầu tư công đã có những thay đổi đáng kể.
Hết 6 tháng, vốn đầu tư công mới giải ngân được khoảng 35%.
Tuy nhiên, chỉ sau một tháng, đến cuối tháng 7 vừa qua, con số này đã tăng lên gần 43% kế hoạch năm.
Tương đương hơn 200.000 tỷ đồng đã được đưa ra nền kinh tế thông qua các dự án.
So với cùng kỳ, kết quả giải ngân 7 tháng năm nay đã tăng lên đáng kể.
Nguyên nhân được cho là do có sự chỉ đạo quyết liệt, kịp thời của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Khiến tinh thần rốt ráo giải ngân vốn đầu tư công lan tỏa và trở thành một trong những nhiệm vụ quan trọng mà các đơn vị phải thực hiện.
Cùng với đó, việc gắn trách nhiệm cho người đứng đầu của các bộ ngành địa phương trong việc kiểm tra, cập nhật tiến độ giải ngân nửa tháng một lần.
Thậm chí đến từng dự án cũng mang lại cải thiện rõ nét ở nhiều địa phương.
Cũng bắt đầu từ tháng 8 này, chính phủ sẽ thực hiện việc điều chuyển vốn từ những bộ, ngành, địa phương có kết quả giải ngân thấp.
Sang các đơn vị làm tốt hơn.
Từng bộ ngành địa phương cũng sẽ áp dụng phương án này cho các dự án mà mình đang quản lý nhằm đốc thúc giải ngân và sử dụng vốn hiệu quả.